Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, khối không khí lạnh suy yếu, vì thế ở miền Bắc nền nhiệt đêm qua và sáng sớm nay tiếp tục tăng cao.
Giao động từ 16 đến 18 độ ở khu vực Trung Du và vùng núi và trên 19 độ ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, cũng do gió đông nam hoạt động đưa ẩm từ biển vào nên ngoài trời miền Bắc đang có mây nhiều.
Sương mù dày vẫn xuất hiện nhiều nơi, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Trong ngày hôm nay, đới gió đông nam ẩm có xu hướng yếu dần, vùng áp thấp phía Tây có xu hướng mở rộng hơn về phía đông.
Vì thế, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ trời nắng sớm. Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình lên tới 26 đến 28 độ.
Với khu vực các tỉnh thành phố Trung và Nam Trung Bộ, dọc từ Quảng Bình trở vào đến tận Bình Thuận, nắng từ sớm nên dù cường độ nắng không mạnh thì nhiệt độ ngày hôm nay cũng tăng được lên ngưỡng từ 29 đến 32 độ.